Thưa quý vị, thời gian qua lợi dụng sự sơ hở trong công tác quản lý của công ty.
Nhiều công nhân đã cấu kết với nhau lấy trộm sản phẩm của công ty để đem ra ngoài tiêu thụ.
Gây thất thoát cho doanh nghiệp hàng trăm triệu đồng.
Phóng viên ANTV tại An Giang đã có phản ánh ngay sau đây.
Đây là những công nhân cấu kết với nhau để trộm cắp tài sản của công ty trách nhiệm hữu hạn An Giang Samho.
Tại khu công nghiệp Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam.
Lợi dụng nhiệm vụ được công ty giao cho là giám sát công nhân, Lê Thiện Bích.
Sinh năm 1988, cư trú tại xã An Hòa, huyện Châu Thành.
Đã cùng các công nhân lên kế hoạch lấy trộm 72 đôi giày thành phẩm của công ty.
Toàn á, là giám sát cổng phụ á, là bị can đứng ngay đó, là ngoài bị can không còn ai đó nữa. Bị can mới đi đứng vòng vòng ở ngoài cảnh giới cho Dĩ chở giày vô bọc với bao. Sau đó thì mấy cái thùng để dưới hộp đựng giày, Dĩ mới kéo lại trong xưởng lại. Trước đó, cũng lợi dụng sự sơ hở của công ty khi vắng người trông coi.
Hà Thanh Giang đã cùng với Nguyễn Văn Đô, bạn làm chung công ty.
Lấy trộm giày thành phẩm của công ty đem ra ngoài bán.
trước đó cũng lợi dụng sự sơ hở của công ty khi vắng người trông coi
Lấy một đôi giày bỏ vô trong cái áo rồi đưa cho Đô.
Từ đầu năm đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Đã điều tra khám phá ba vụ trộm, khởi tố 12 bị can là công nhân của công ty.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tài sản các đối tượng trộm được 80 đôi giày trị giá 170 triệu đồng.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định nguyên nhân cơ bản dẫn đến thực trạng trên.
Là do các công ty còn nhiều sơ hở trong việc tự bảo vệ tài sản.
Bên cạnh đó, một số công nhân, thủ kho, bảo vệ móc nối với nhau.
Lợi dụng sơ hở của công ty trong quá trình quản lý, giao nhận, kiểm kê để lấy trộm tài sản.
Trước hết thì từ phía các công ty và doanh nghiệp phải nêu cao cái tinh thần tự quản, tự phòng.
Tự bảo vệ tài sản của mình bằng các biện pháp như lắp đặt hệ thống camera an ninh.
Công tác mà tuyển dụng và cái công tác mà quản lý các cái bộ phận sản xuất như là các cái bộ phận kiểm tra hàng hóa, xuất hàng.
Phải được giám sát chặt chẽ.
Đối với các doanh nghiệp và công ty thì cũng cần phải thường xuyên rà soát lại cái nhân sự.
Nhất là các bộ phận như bảo vệ, thủ kho và các bộ phận như là kiểm tra hàng hóa.

đối với các doanh nghiệp và công ty cũng cần thường xuyên rà soát lại nhân sự
và kiểm tra hàng hóa để tự bảo vệ tài sản của mình